Gian qua như hoàn thiện hệ thống thuế, tín dụng ngân hàng, tiếp cận thị trường, đất đai và mặt bằng sản xuất là những yếu tố căn bản thúc đẩy kinh tế tư nhân phát triển. Đó sẽ là nội dung chính của chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này. Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin Tài chính 247. Vừa qua, Bộ Tài chính tổ chức hội nghị đánh giá công tác thực hiện nhiệm vụ tài chính, ngân sách nhà nước năm 2016, triển khai nhiệm vụ tài chính.
Theo đánh giá của Bộ Tài chính, nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước năm 2016 đã cơ bản đạt và vượt chỉ tiêu dự toán Quốc hội quyết định, Thủ tướng Chính phủ giao.
Nhờ vậy, kết quả thu ngân sách đã đạt khá hơn dự báo.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2016, thu cân đối ngân sách nhà nước.
Ước đạt khoảng 1.090 nghìn tỷ đồng, vượt 79,6 nghìn tỷ đồng, tăng 7,8% so dự toán, tăng thêm 55 nghìn tỷ đồng so báo cáo Quốc hội.
Trong đó, thu ngân sách địa phương đạt 118,6% dự toán, tương ứng vượt 77,8 nghìn tỷ đồng.
Hầu hết các địa phương đều thu đạt và vượt dự toán được giao.
Thu ngân sách trung ương không kể ghi thu, ghi chi viện trợ cho các dự án cơ bản đạt dự toán.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Vừa có công văn số 10088 không chi các loại tiền mới in còn nguyên seri từ 5.000 đồng trở xuống vào lưu thông đảm bảo an toàn, thông suốt hoạt động ngân hàng dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Cụ thể, đối với tiền mệnh giá nhỏ, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu chi nhánh ngân hàng các tỉnh, thành phố và các tổ chức tín dụng trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán.
Tuyệt đối không chi các loại tiền mới in có nguyên sê ri nếu còn tồn kho từ 5.000 đồng trở xuống và lưu thông.
Chỉ chi các loại tiền đã qua lưu thông để đáp ứng nhu cầu thanh toán của người dân.
Đây cũng là năm thứ 5 Ngân hàng Nhà nước thực hiện không đưa tiền mệnh giá mới nhỏ lẻ vào lưu thông kể từ Tết Nguyên đán 2000.
Đồng euro có thể không tồn tại trong 10 năm tới nếu Paris và Berlin không thống nhất được một liên minh tiền tệ duy nhất, là phát biểu của cựu Bộ trưởng Kinh tế và cũng là ứng cử viên Tổng thống Pháp năm nay Emmanuel Macron.
Theo ông Macron.
Ông, euro như một đồng mác yếu và đồng nghĩa với việc loại bỏ đồng euro trong thời gian 10 năm tới.
Trước đó, Macron cũng cho rằng đồng euro sẽ không thể hoàn thiện nếu thiếu những cải cách chính yếu.
Vì vậy, Pháp cần thực thi những cải cách thị trường lao động và cải tiến hệ thống giáo dục để vực dậy tăng trưởng.
Trong khi đó, Đức cũng cần phải chấp nhận rằng tăng cường đầu tư thay vì thắt lưng buộc bụng có thể thúc đẩy tăng trưởng trong khu vực đồng tiền chung châu Âu.
Ông cũng đề xuất thiết lập một ngân sách khu vực đồng tiền chung châu Âu nhằm cung cấp tài chính cho những đầu tư định hướng tăng trưởng và mở rộng hỗ trợ tài chính cho các nước thành viên đang phải gắng sức. That in a globalized world, necessary protections will not come from
Theo tuyên bố của Ngân hàng Trung ương Trung Quốc tại hội nghị Central Economic Work Conference mới đây, chính sách tiền tệ của Trung Quốc sẽ được duy trì thận trọng và trung lập trong năm 2017.
Cũng trong tuyên bố này, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc hứa sẽ đưa ra những điều chỉnh tốt hơn đối với làn sóng tiền tệ.
Để đảm bảo khả năng thanh toán ổn định.
Các dịch vụ tài chính cũng sẽ đáp ứng nhu cầu thúc đẩy cải cách cơ cấu về phía cung.
Ngân hàng cho biết sẽ đào sâu những cải cách hệ thống tài chính, cải thiện các chính sách và những điều kiện khác cho việc quốc tế hóa đồng nhân dân tệ.
Đồng thời tăng cường bảo vệ trước các rủi ro tài chính.
Theo đó, Trung Quốc sẽ tiếp tục cải cách hệ thống quản lý ngoại hối, tham gia sâu rộng hơn vào quản trị hệ thống tài chính toàn cầu và cải thiện các dịch vụ tài chính.
Hoàn thiện cơ chế, chính sách khuyến khích, tạo thuận lợi phát triển mạnh kinh tế tư nhân ở hầu hết các ngành và lĩnh vực kinh tế.
Trong đó chú trọng hoàn thiện chính sách hỗ trợ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa, doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đồng thời khuyến khích hình thành các tập đoàn kinh tế tư nhân đa sở hữu.
Và tư nhân góp vốn vào các tập đoàn kinh tế nhà nước chính là chìa khóa thu hút đầu tư và hỗ trợ doanh nghiệp.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, trong năm 2016, cả nước có 110.100 doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký là 891.094 tỷ đồng.
Tăng 16,2% về số lượng doanh nghiệp và tăng 48,1% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm 2015.
Đây là số doanh nghiệp tăng cao kỷ lục từ trước đến nay.
Và là lần đầu tiên nước ta có.
nhiều doanh nghiệp có trên một trăm linh doanh nghiệp thành lập trong một năm
Theo đó, tổng số vốn đăng ký bổ sung vào nền kinh tế trong năm vừa qua là 2.520.913 tỷ đồng.
Bao gồm tổng số vốn đăng ký của doanh nghiệp đăng ký thành lập mới là 891.094 tỷ đồng.
Và tổng số vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp đang hoạt động là 1.629.819 tỷ đồng.
Theo quy định của Luật Doanh nghiệp năm 2014 thì số vốn đăng ký tăng thêm là số vốn mà các thành viên.
Cổ đông đã góp vào doanh nghiệp. Đây là nguồn lực đã được huy động một cách thiết thực và hiệu quả.
Năm 2016 là năm chúng ta đạt được cái con số kỷ lục trong số doanh nghiệp thành lập mới.
Với cái số lượng là hơn 100.000 doanh nghiệp.
Để đạt được cái thành tích như vậy thì tôi cho rằng có rất là nhiều những cái nguyên nhân.
Tuy nhiên, xét về cái khía cạnh về môi trường kinh doanh thì có thể thấy rằng.
Những cái kết quả này là xuất phát từ cái việc trong năm 2016.
Chúng ta đã thực hiện triển khai hết sức là quyết liệt những cái quy định của luật doanh nghiệp và luật đầu tư.
Với những cái quy định hết sức là thông thoáng, tạo điều kiện cho doanh nghiệp mà khi gia nhập hoạt động trong thị trường.
Nguyên nhân thứ hai tôi cho rằng cũng hết sức căn bản, đó là sự chỉ đạo hết sức quyết liệt của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc đẩy mạnh, nâng cao, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh thông qua các cái giải pháp trong nghị quyết 19, nghị quyết 35.
Cũng theo số liệu thống kê của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bình quân mỗi doanh nghiệp thành lập mới đạt tỷ trọng 8,09 tỷ đồng, tăng 48,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, số doanh nghiệp quay trở lại hoạt động cũng tăng 43,1%, tức là 26.689 doanh nghiệp.
Qua đó cho thấy một năm kinh tế Việt Nam vô cùng sôi động và tăng trưởng mạnh mẽ.
Đây chính là động lực để phát triển kinh tế Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Không chỉ vậy, con số này còn cho thấy năm 2016 là năm đầu tiên mà số lượng doanh nghiệp.
Mới thành lập vượt ngưỡng 110.100 và đi vào lịch sử kinh tế nước nhà, và niềm tin vào môi trường kinh doanh đang được khơi dậy.
Mục tiêu của chính phủ là tới năm 2020, mỗi năm sẽ có thêm khoảng 100.000 doanh nghiệp mới thành lập như vậy.
Đến thời điểm đó sẽ có trên 1 triệu doanh nghiệp hoạt động.
Để đạt được mục tiêu trên, Chính phủ đang tích cực cải tiến mạnh mẽ hoạt động kinh doanh.
Môi trường đầu tư giúp các doanh nghiệp dễ dàng hơn trong việc lập hồ sơ thành lập.
Con số mà năm nay có hơn 110.000 doanh nghiệp được thành lập thì rõ ràng là một cái tín hiệu tích cực.
Dù rằng cái con số ấy có thể nó chưa phản ảnh được những cái thay đổi về chất lượng của doanh nghiệp.
Nhưng ít nhiều nó phản ảnh được cái tinh thần khởi nghiệp của thị trường, của người dân Việt Nam.
Của lớp trẻ Việt Nam.
Cái thứ hai là nó cũng bước đầu phản ảnh được cái lòng tin của người dân.
Của doanh nghiệp, của những người muốn kinh doanh vào cái nỗ lực cải cách.
Vào những cái thông điệp, những cái cam kết của chính phủ, đặc biệt là chính phủ mới đối với nền kinh tế.
Khuôn khổ pháp lý mới.
Cùng với các giải pháp của chính phủ trong việc hỗ trợ, khuyến khích doanh nghiệp phát triển đã phát huy hiệu quả.
Môi trường kinh doanh được cải thiện rõ rệt, doanh nghiệp đã tìm thấy cơ hội kinh doanh và niềm tin vào thị trường.
Cụ thể, doanh nghiệp không cần đến cơ quan đăng ký kinh doanh nhận kết quả về việc thông báo các nội dung như địa điểm kinh doanh.
Mẫu dấu, cổ đông sáng lập mà kết quả này sẽ được công khai tại Cổng Thông tin Quốc gia về đăng ký doanh nghiệp.
Không chỉ vậy, luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa cũng đang được chính phủ trình lên Quốc hội.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp trong việc khó khăn tiếp cận vốn, tín dụng, lao động.
Có một sự nỗ lực hết sức vượt bậc của các địa phương trong việc hỗ trợ doanh nghiệp trong phát triển kinh doanh.
Và một yếu tố nữa cũng không thể không nhắc đến, đó là cái sự cố gắng của hơn 500 cán bộ làm công tác đăng ký kinh doanh ở địa phương.
Trong việc nỗ lực ngày đêm để hỗ trợ doanh nghiệp trong công tác đăng ký kinh doanh.
Và đặc biệt là cái khâu giúp doanh nghiệp gia nhập vào thị trường.
Chúng ta phải tiếp tục là phải thực hiện những cái nỗ lực để cải cách hành chính.
Và hoàn thiện những cái nỗ lực về gọi là cải cách về kể cả về là kiện toàn về thể chế của chúng ta.
Và trong đó là những cái nội hàm rất cụ thể đã được thể hiện trong thời gian vừa qua.
Về một chính phủ kiến tạo và một cái chính phủ hành động và chính phủ phục vụ.
Là cần phải được tiếp tục một cách nhất quán và phải đẩy lên ở mức cao hơn.
Với những kết quả mà cộng đồng doanh nghiệp đã đạt được.
Trong năm 2016, Chính phủ cần quyết liệt hơn trong việc thực hiện chủ trương nhà nước kiến tạo.
Lấy doanh nghiệp là đối tượng phục vụ, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp đầu tư.
Kinh doanh và phát triển để xây dựng, ban hành và tổ chức thực hiện.
Những quy định của pháp luật liên quan đến doanh nghiệp, xây dựng trình Quốc hội.
Ban hành nghị quyết tháo gỡ khó khăn về thuế cho doanh nghiệp, xử lý nợ chậm.
Nộp thuế cho doanh nghiệp gặp khó khăn khách quan, nghiên cứu đề xuất giảm thuế suất.
Thuế thu nhập doanh nghiệp cho doanh nghiệp nhỏ và vừa, giảm thuế thu nhập cá nhân đối với lao động.
Trong một số lĩnh vực, công nghệ thông tin thuộc lĩnh vực công nghệ cao.
Ứng dụng công nghệ cao trong lĩnh vực nông nghiệp, chế biến nông sản.
Tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 19/2016 NQCP ngày 28 tháng 4 năm 2000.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
Nghị quyết số 35 NQCP ngày 16 tháng 5 năm 2016 của Chính phủ.
Về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm 2020. Năm.
2016 được coi là năm đầy thách thức đối với công tác thu ngân sách nhà nước của ngành hải quan.
Do số thu từ các mặt hàng nhập khẩu chính, thuế suất cao sụt giảm.
Đặc biệt là giá dầu thô giảm nhiều so với dự toán ngân sách.
Các hiệp định thương mại tự do EFTA có hiệu lực.
Tuy nhiên, bằng mọi nỗ lực, ngành hải quan đã phấn đấu đạt số thu cao nhất.
Vượt chỉ tiêu được giao.
Với những giải pháp đồng bộ, các đơn vị hải quan tại các cảng biển và cửa khẩu.
Bố trí các cán bộ tổ chức làm việc tất cả các ngày trong tuần.
Để đảm bảo thời gian thông quan thông suốt 24/7.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp hoạt động xuất nhập khẩu có thể làm thủ tục bất kỳ thời gian nào.
Đồng thời đề nghị Kho bạc Nhà nước và các ngân hàng thương mại phối hợp thu với Tổng cục Hải quan.
Bố trí điểm thu và thời gian làm việc trong các ngày thứ bảy và chủ nhật.
Để giúp doanh nghiệp thuận tiện trong việc nộp thuế xuất nhập khẩu, thông quan nhanh hàng hóa.
Nhờ có những giải pháp thu linh hoạt và quyết liệt triển khai nhiệm vụ thu đến ngày cuối cùng.
Bên cạnh đó là sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Tài chính, lãnh đạo Tổng cục Hải quan.
Và sự nỗ lực quyết tâm của cán bộ công chức, viên chức, người lao động ở tất cả các đơn vị.
Ngành hải quan đã đạt được kết quả thu ngân sách nhà nước ở mức cao nhất.
theo số liệu của kho bạc nhà nước tính đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Số thu ngân sách nhà nước của ngành hải quan năm 2016 là 272.167 tỷ đồng, bằng 100,8% dự toán giao.
Kết quả thu ngân sách từ thông quan ấy, thì phải nói có bước thực tế đã có một cái hiệu quả rất quan trọng.
Tăng trên 1,5 lần so với kết quả thực hiện 2015, kể cả số đối tượng.
Và số thực thu ngân sách là trên 2.400 tỷ.
Tuy chưa đạt được cái yêu cầu của lãnh đạo bộ đặt ra là 2.800 tỷ.
Nhưng phải nói là cũng đã đóng góp rất quan trọng 2.400 tỷ của toàn cái ngành chúng ta vào công tác thu ngân sách.
Để không bỏ sót nguồn thu, lãnh đạo Tổng cục Hải quan đã yêu cầu các đơn vị trong toàn ngành đánh giá số thu của những tháng đã thực hiện.
Phân tích kỹ các yếu tố tăng và giảm thu, so sánh tốc độ thu của các năm trước với dự toán.
Quán triệt nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước tới hải quan các địa phương.
Đoàn đôn đốc thu của Tổng cục Hải quan yêu cầu các địa phương thực hiện các giải pháp chống thất thu để hoàn thành chỉ tiêu thu ngân sách nhà nước.
Cùng với đó, đoàn kiểm tra hướng dẫn nghiệp vụ cũng tới từng địa phương thực hiện việc kiểm tra chính sách thuế.
Thủ tục hải quan tại địa phương, doanh nghiệp có số thu lớn, nợ thuế cao, loại hình phức tạp, nhiều mặt hàng nhạy cảm, nợ mới phát sinh tăng.
Quan tâm đến cái số doanh nghiệp mà sản xuất xuất khẩu ở các cái doanh nghiệp chế xuất, đặc biệt là cái số lượng kim ngạch rất lớn. Thì bây giờ.
Trước kia là không thu, bây giờ thu ở một cái mức ví dụ nó cao thì nó dẫn đến là cái chi phí và tất cả đầu vào của các cái doanh nghiệp đó thì nó ảnh hưởng.
Để đồng bộ với các địa phương khác, đấy là vì còn đồng tình là Hải quan Hải Phòng là tạo điều kiện trên cơ sở vẫn thu phí của Hội đồng nhân dân thành phố.
Nhưng mà vẫn tạo điều kiện để xử lý những các cái vướng mắc cho cái thông quan hàng hóa.
Đạt được kết quả này là sự nỗ lực không nhỏ của toàn ngành hải quan bởi năm 2000.
Tình hình kinh tế xã hội có những biến động không thuận lợi cho công tác thu ngân sách.
Cùng với đó là tác động của các hiệp định thương mại tự do bước vào giai đoạn cắt giảm sâu thuế nhập khẩu.
Đặc biệt là các mặt hàng có kim ngạch lớn, thuế suất cao, số thu chiếm tỷ trọng lớn.
Sự cố môi trường tại các tỉnh miền Trung cũng tác động tiêu cực đến số thu ngân sách nhà nước của ngành hải quan.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Tài chính, lãnh đạo Tổng cục Hải quan.
Và sự nỗ lực quyết tâm ở tất cả các đơn vị, ngành hải quan đã đạt được kết quả thu ngân sách nhà nước ở mức cao nhất.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm, đóng góp của quý vị để chương trình được hoàn thiện hơn.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.